Những thành tạo tự nhiên của trái đất là một bí ẩn.
Kỹ thuật và công nghệ đang giúp chúng tôi từng bước chinh phục nó.
Qua mỗi công trình, qua từng giải pháp nền và móng.
Với mục tiêu tối ưu hóa hiệu quả của nhà đầu tư.
Fecon, thấu hiểu lòng đất, chinh phục tầm cao. Thưa quý vị và các bạn, văn hóa.